Thưa quý vị, theo Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm, năm 2022, học sinh tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Ở thành phố sẽ nghỉ Tết Nguyên đán 9 ngày.
Cụ thể, các học sinh sẽ nghỉ Tết từ ngày 29 tháng 1 năm 2022, tức ngày 27 tháng Chạp.
Đến hết ngày 6 tháng 2 năm 2022, tức mùng 6 tháng Giêng, tổng cộng 9 ngày.
Trong khi đó những năm trước, học sinh các cấp thường được nghỉ từ 11 đến 16 ngày.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng cho biết vì dịch bệnh.
Nên lịch kiểm tra cuối học kỳ 1 năm học 2021-2022 của học sinh trung học cơ sở.
Trung học phổ thông sẽ được tổ chức từ ngày 10 đến ngày 22 tháng 1 năm 2022.
Trễ hơn so với kế hoạch năm học do Ủy ban Nhân dân tp Hcm phê duyệt hồi cuối tháng 8 năm 2020.
Tuy nhiên lịch nghỉ Tết vẫn không thay đổi so với kế hoạch ban đầu.
Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 1,7 triệu học sinh các cấp.
Tuy nhiên đến thời điểm này mới chỉ có học sinh lớp 9 và lớp 12 được đến trường học trực tiếp.
Các khối lớp còn lại vẫn ở nhà học trực tuyến.